Dù đó là vào mùa hạn, khi đất đai khắp nơi đã trở nên khô cằn.
Và khi con nước phù sa đỏ âu cuồn cuộn đổ về, nước trong bún vẫn xanh trong lạ lùng.
Hiện tượng này hiện vẫn chưa nhận được sự giải thích chính thức nào từ khoa học.
Tuy nhiên, có một số ý kiến cho rằng nước bún sở dĩ xanh trong như vậy.
Là do hệ thống tảo dày đặc phía dưới hồ đã làm công tác vệ sinh tất cả những tạp chất bên ngoài bún xâm nhập vào hồ.
Do đó nước hồ lúc nào cũng giữ một màu xanh độc lập, tách biệt với những biến thiên của hệ thống sông Mekong bên ngoài.
Từng bức tranh phong cảnh hữu tình hiện ra, khiến cho chúng tôi một lần, rồi lại một lần thêm xao xuyến.
Không chỉ nước hồ.
Mà hình như cuộc sống muôn màu muôn sắc tươi vui ở đây cũng đã dẫn bước chân khách viễn phương vào một thế giới thần thoại.
Cảnh sắc trên mặt hồ như một bản giao hưởng du dương và mê hoặc lòng người.
Có thể là do cảnh sắc của bún.
Cũng có thể là vì những bộ xiêm y đậm sắc của người dân tộc Chăm.
Cũng có thể đó là những động tác giăng câu, quăng lưới nhịp nhàng như chính hơi thở an lành, tự do của người dân chài nơi bún đã khiến cho chúng tôi rung cảm đến vậy.
Chúng tôi tạm thời từ biệt những người bạn làng chài để đi vào đời sống của người dân bún trên bờ.
Trong số 4 dân tộc anh em sinh sống quanh bún Vịnh Thiên.
Cộng đồng người Chăm có nhiều nét riêng và độc đáo nhất.
Bởi đến nay, họ vẫn giữ được nếp sống văn hóa của riêng mình.
Đi thăm làng Chăm được hình thành cách đây hơn trăm năm với những ngôi nhà sàn nằm san sát nhau và thánh đường Majlis Korea rộng lớn.
Chúng tôi dễ dàng bắt gặp hình ảnh những cụ già đi lễ, cô gái Chăm trong trang phục truyền thống.
Trẻ thơ vui đùa trên đường làng.
Nhìn hình ảnh những người dân khom mình xuống bún để tắm rửa tay chân sạch sẽ trước khi vào thánh đường.
Chúng tôi chợt liên tưởng đến dòng sông Hằng quyền thoại linh thánh của người dân Ấn Độ.
Có lẽ sự gắn bó trăm năm của người dân nơi đây với bún Bình Thiên đã biến con nước hồ trở thành một biểu tượng.
Không chỉ gắn bó với đời sống thường nhật mà còn gắn bó với tín ngưỡng tâm linh.
Trở thành một phần quan trọng.
Trong đời sống tinh thần của họ.
Đi vào thánh đường thiêng liêng của họ, có thể thấy rằng đại diện nổi bật của kiến trúc Hồi giáo trước hết là các thánh đường.
Với các ngọn tháp cao mái vòm, phía trên thường gắn một ngôi sao và vành trăng lưỡi liềm, vốn là một biểu tượng của đạo Hồi.
Những người đàn ông tập trung ở khu vực chính của thánh đường.
Những người phụ nữ quỳ trên gác, phía sau một bức màn ngăn cách.
Những đứa trẻ làm lễ ở phía ngoài cửa chính.
Tất cả đều thành tâm cầu nguyện, gửi lòng tin về với vị thánh A-la thiêng liêng.
Với người dân Islam, tín ngưỡng là một phần không thể tách rời trong cuộc sống của họ.
Những người ở trên cạn sẽ đi lễ vào mỗi ngày, còn những người đang lênh đênh trên con nước.
Cứ sau một khoảng thời gian cố định, họ lại chú tâm hướng về phía vị thánh A-la của mình để nguyện cầu bảo hộ.
Đạo của người Chăm này là đi tới đâu cũng phải nhớ cái vụ tới giờ mình lại.
Tới đâu cũng đi, tới đêm ngày gì cũng phải tới nhớ tới giờ phải làm mà.
Không có bỏ công chuyện đó được. Đúng đó là.
Giấc sáng là 4 giờ sáng làm, 4 giờ đến tới 1 giờ trưa.
Rồi 4 giờ à, 3 giờ sáng, 3 giờ rưỡi làm lần nữa là 3.
Là 6 giờ chiều, 6 giờ tối đây nè.
Là một lần nữa là 4, 8 giờ phia, một lần nữa là 5.
Dân tộc của Chăm này là ai cũng làm gì hết, không có bỏ được công chuyện đó.
Một sự ngẫu nhiên tuyệt vời khi chúng tôi có cơ hội tham dự lễ cưới của một đôi tân lang tân nương tại vùng đất bún này.
Nghi thức đầu tiên là cuộc gặp gỡ giữa con rể và cha vợ.
Họ sẽ ngồi đối diện nhau trước sự chứng kiến của họ hàng và làng xóm, cùng lắng nghe những quy định buộc phải tuân thủ trong đạo vợ chồng.
Con rể sẽ đưa cho cha vợ mình một hiện vật có giá trị tượng trưng cho lòng thành và lời hứa trách nhiệm đối với vợ của mình trong suốt cả cuộc đời.
Bắt tay với thằng rể tôi. Rồi nghe là mới nói là tôi làm cha thì tôi tự hào hơi lớn chú đi, nên là tao gả con tao cho mày tên gì với đồng vàng là bao nhiêu chỉ. Thí dụ hai chỉ thì nói hai chỉ.
Rồi thằng rể tôi mới tôi thừa nhận là ông có gả con ông, ba có gả con ba cho tôi bằng hai chỉ vàng.
Rồi bắt đầu lúc đó là xong cái đó rồi là mới cầu nguyện.
Cầu nguyện là chúc cho là hai bên là trăm năm hạnh phúc, sống ăn ở đời với nhau là cho tới chết.
Đám cưới diễn ra thật giản dị.
Nếu so sánh về kinh tế, có lẽ cuộc sống người dân nơi đây khác quá xa với sự phát triển của những nhà lầu, xe hơi và những công nghệ thông minh khác mà chúng tôi đang sống.
Đám cưới của họ cũng vì thế mà mang cái dốc vẻ thôn quê như cái thời hơn chục năm trước của người dân phố thị. Chú ba tha ba hơi sệt ná. Chú.
Tuy nhiên nếu chỉ liếc nhìn rồi vô tâm đi qua thì sẽ không thể biết được.
Rất chịu chơi của người dân bún.
Người ở Búng không giàu có, nhưng mỗi dịp lễ Tết hay cưới hỏi, tổ chức tiệc 3 ngày 3 đêm không dứt để đãi khách là chuyện hoàn toàn bình thường.
Mọi người trong làng tập trung lại bên nhau.
Trai có, gái có, trẻ có.

Cùng chung vui với đôi trai gái trong những điệu hát đối đáp uyên ương lãng mạn.
Tiếng hát của tình yêu gợi mở ra một hành trình mới, một cuộc sống mới, hạnh phúc và ngọt ngào.